Ngày 15 tháng 11, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân đã đến thủ đô La Habana, bắt đầu chuyến thăm chính thức Cuba từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 11.
Chuyến thăm của Chủ tịch nước nhằm tiếp tục củng cố, tăng cường quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác toàn diện Việt Nam Cuba.
Cùng ngày, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao đã đến chào lãnh tụ cách mạng Cuba Fidel Castro.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang trân trọng chuyển đến đồng chí Fidel Castro lời chào đồng chí anh em thân thiết và lời chúc sức khỏe của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và các đồng chí lãnh đạo và nguyên lãnh đạo cấp cao của Đảng và Nhà nước ta.
Chủ tịch nước nhấn mạnh, Việt Nam kiên định ủng hộ sự nghiệp cách mạng chính nghĩa của nhân dân Cuba anh em và coi trọng việc tiếp tục tăng cường mối quan hệ đặc biệt giữa hai nước.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang chúc đồng chí Fidel Castro luôn mạnh khỏe để tiếp tục dẫn dắt sự nghiệp cách mạng Cuba.
Đồng chí Fidel Castro hoan nghênh Chủ tịch nước Trần Đại Quang cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam thăm chính thức Cuba, góp phần làm sâu sắc hơn nữa quan hệ anh em truyền thống đặc biệt giữa hai nước.
Chủ tịch Fidel Castro chúc mừng thành công của Đại hội lần thứ 12 của Đảng Cộng sản Việt Nam, ca ngợi chủ nghĩa anh hùng của nhân dân Việt Nam trong công cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc trước đây và trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc ngày nay.